Thậm chí là không biết là mình bị xâm hại.
Bị sửa soạn hơi nhiều.
Bà ấy bò lên sân khấu và bà ấy kéo quần.
Theo các bạn thì tôi có nên cân nhắc không?
Người ta cũng hay nói rằng là người mẫu thì ở cái tuổi trẻ lắm.
Nữ thì thậm chí 15, 16, 17 tuổi đúng không?
Nam thì có dưới 20 tuổi.
Ở cái tuổi mà còn non nớt, các bạn trẻ ở các gia đình ấy.
Còn hầu như còn chưa dám đi xa nữa cơ.
Thì mà bước thân vào cái giới người mẫu nó hào nhoáng như vậy.
Những cái lời đề nghị nó vừa cám dỗ này.
Nó vừa rất là thực tế như thế.
Nó sát sườn đến quyết định có hay không như thế.
Thì cũng dẫn đến người mẫu hay tặc lưỡi.
Đấy là một chuyện thôi.
Nhưng chuyện khác là thậm chí là không biết là mình bị xâm hại.
Về mặt tình dục.
Nói thế nào nhỉ?
Cái này thì những nói thật với anh Lê Anh.
Rằng là trong những cái show diễn chính thống ấy.
Thì không có mấy.
Nhưng đấy là ở những cái show diễn lớn.
Nhưng mà ngoài ra còn rất nhiều show diễn nhỏ.
Rất nhiều show diễn nhỏ.
Ví dụ như diễn ở bar, diễn ở hội chợ.
Khi mà một cái sân khấu không được quá chuyên nghiệp.
Không được quá hoành tráng.
Cái chỗ thay đồ nó chỉ nho nhỏ thôi.
Rồi là diễn ở những cái môi trường mà dân trí người ta không quá cao.
Hoặc là người ta đang quá say.
Ví dụ diễn trên bar, club chẳng hạn.
Người ta đang quá say, người ta không kiềm chế.
Thì có những cái chuyện mà mình không kiểm soát được.
Có, đôi khi là có.
Nhưng mà đấy là cái chuyện.
Em xin phép nói nhiều hơn nhá, nói nhiều hơn.
Em chia sẻ nhiều hơn một chút. Có những thời
Nếu mà đã diễn ở bar có những cái thời điểm.
Đến mức độ là bị sờ soạng hơi nhiều.
Tức là nó không phải chỉ diễn ra một lần nào đó. một lần
Mà hơi nhiều lần.
Tức là gần như là các show diễn đều có cái chuyện đó diễn ra.
Như thế này.
Đã có từng thời điểm mà em diễn ở một cái bar này mà.
Cứ mỗi lần đến bar đấy là kiểu gì cũng bị.
Trêu một phát.
Một cái lần mà tai nạn nhất đối với em.
Kể được không?
Kể ra nhưng mà nếu mà anh Lê Anh thấy mà không phù hợp.
Cân nhắc khi đưa lên sóng gì ạ? Đúng rồi ạ.

có một lần
em cũng không biết phải phải phải
Xử trí trong tình huống nào.
Đang lên diễn, em đang lên diễn vào.
Hôm đấy sân khấu khá cao, cao phải trên.
Hơn 1 mét, hơn 1 mét một chút.
Thì có một chị.
Chị nhìn mặt là say, say đến nỗi không biết gì nữa rồi.
Em không hiểu bà làm như thế nào.
Bà ấy bò lên sân khấu và bà ấy kéo quần.
May mà em.
Trước tất cả mọi người ở đó.
Trước tất cả mọi người.
Nhưng mà em may mà em thực ra là em tỉnh.
Vậy người ta say nhưng mình thì không say.
Là còn nắm lên để mà còn dùng sức mà giằng lại với người ta.
Giữ lại được.
Thì đúng là một cái trải nghiệm.
Cũng vã mồ hôi đấy. Ừ, đúng rồi.
Trong nghề của chúng tôi ấy.
Những người biểu diễn.
Thì thưa quý vị khán giả là.
Rất là chia sẻ với anh em như là bạn ở đây.
Những cái trạng thái khán giả quá khích.
Và có những hành vi thì.
Thậm chí một số các MC nữ.
Diễn ở hội chợ ấy.
Cũng bị kéo tụt.
Cả nội y của mình cơ.
Đấy là cái mà.
Chính mắt anh Lê Anh đã từng nhìn thấy.
Ở trong năm tháng đầu nghề của mình.
Mình cũng đã đi làm ở hội chợ rồi.
Thì mình là nam giới thì mình đỡ hơn.
Nhưng mà các chị em.
Cũng bị mấy anh say say.
Các anh ấy ra anh ấy sờ soạng rồi là các anh ấy.
Kéo một phát luôn.
Nó là chuyện của thời điểm lâu rồi.
Thì bây giờ nó không thật sự nặng nề.
Nhưng đối với một bạn trẻ.
Mới vào nghề của ngày hôm nay.
Thì tôi tin rằng đây không còn là một chuyện đơn giản nữa.
Và chắc chắn là bạn ấy có đủ quyền.
Để tố cáo những cái người đó ra pháp luật.
Đấy, chứ không phải không.
Rất là cảm ơn.
Bạn đã chia sẻ với chương trình.
Một cách rất là sâu kỹ.
Và rất lý tính.
Cái câu chuyện của người người mẫu.
Chúc mừng bạn.
Và xin được tạm biệt bạn ở đây.
Cảm ơn anh Lê Anh.
Đi đường này.
Các bạn thân mến.
Hôm nay là một cơ hội để chúng ta.
Được hiểu sâu kỹ hơn.
Về công việc của một người mẫu.
Rất bình thường thôi.
Giản dị thôi.
Nhưng ở trong đó.
Cũng đã có rất nhiều.
Những cái chia sẻ.
Để chúng ta có cái nhìn cởi mở hơn.
Tôi nói vui là.
Các bạn cũng nên có những con mắt xanh.
Đối với những cái nghề nghiệp.
Mà có nhiều yếu tố nhạy cảm.
Như là nghề biểu diễn ở sân khấu này.
Còn bây giờ.
chiếc ghế của chúng ta lại trống
Và Lê Anh lại chờ đợi xem.
Ai sẽ là khách mời tiếp theo của mình?
Trong số tiếp theo.
Các bạn có thể giới thiệu với chúng tôi.
Và cũng có thể chính là các bạn.
Với những câu chuyện của riêng mình.
hãy liên hệ với chương trình
Theo địa chỉ email.
Còn bây giờ.
thì lê anh xin được kính chào tạm biệt
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.